Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Phú Ninh, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đào Minh Tuân, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại khu 3, thị trấn Phong Châu, huyện Phú Ninh, tỉnh Phú Thọ về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm dưới đầu mắt phải. Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản,
An thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Thị Hồng Loan, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại phường Âu Cơ, thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ, cao 1m62 và có sẹo 1 cm dưới trước đuôi mắt trái.
Và đối tượng Nguyễn Tiến Dần, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xã Cát Trù, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ, phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Phú Thọ về tội cưỡng đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi chấm cách 1 cm sau đuôi mắt phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.